chúc các anh luôn vững chắc tay súng và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảng và nhà nước giao cho
Và ca sĩ Huyền Trang Sao Mai xin gửi đến các thầy các cô một món quà thay cho lời tri ân, đó là tác phẩm Người Lái Đò. Có sông sông không bên không bờ, mà thăm thầm dòng đời chảy xiết. Người lái đò quanh năm mãi miết, đưa con thuyền chờ mơ qua sông. Người lái đò ai cũng nhớ cũng mong, cũng cảm thấu ơn sâu người cầm lái. Đi ngàn phương vẫn mong ngày trở lại, tuổi thần tiên trong dục phượng hồng. Ơi dòng sông tri thức mênh mông, người lái đò chọn đời.